Liên quan đến đường dây đánh bạc hàng chục tỷ đồng vào ngày hôm nay.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang đã ra quyết định tạm giữ hình sự.
Đối với 7 đối tượng gồm Trương Thị Bích Hạnh, Lương Thị Kim Khá, Lê Tấn Hảo.
Dương Văn Hoàng, La Thị Hồng Yến, Nguyễn Thị Hồng Sơn cùng chú tại tỉnh An Giang.
Trước đó vào ngày 5 tháng 6, Công an tỉnh An Giang đã triệt phá đường dây đánh bạc.
Trên địa bàn thành phố Long Xuyên và các huyện Châu Thành, Chợ Mới và Thoại Sơn.
Do đối tượng Nguyễn Thị Thủy Liên cầm đầu.
Qua đó đã khám xét nơi ở của một nhóm đối tượng, thu giữ nhiều tài liệu vật chứng liên quan đến đường dây cờ bạc này.
Qua kiểm tra bước đầu, một tài khoản của đối tượng cầm đầu Nguyễn Thị Thủy Liên.
Chỉ tính từ đầu năm 2021 đến nay, có số tiền tham gia đánh bạc thông qua tài khoản này.
Đã lên đến con số hơn 50 tỷ đồng.
Hiện cơ quan điều tra đã phong tỏa 70 tài khoản liên quan đến đường dây cờ bạc này.
Và khả năng số tiền tham gia đánh bạc có thể lên đến vài trăm tỷ đồng.